bộ xây dựng cho rằng sai phạm tại công trình số tám b lê trực chính là của chủ đầu tư trong việc xây dựng sai so với giấy phép được cấp

Các cơ quan thông tấn báo chí thông tin về việc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về quản lý quy hoạch kiến trúc và đầu tư xây dựng dự án tại số 8B phố Lê Trực, quận Ba Đình, Hà Nội. Bộ Xây dựng cho rằng sai phạm tại công trình số 8B Lê Trực chính là của chủ đầu tư trong việc xây dựng sai so với giấy phép được cấp. Bộ Xây dựng đánh giá sai phạm của chủ đầu tư là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến hình dáng công trình và không gian kiến trúc cảnh quan khu vực, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Cụ thể, công trình xây cao 69 m, vượt phép 16 m, tương đương 5 tầng.
Cấp để tạo khoảng lùi dẫn đến diện tích sàn xây dựng vượt thêm 6.000 m2. Bộ Xây dựng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân Hà Nội kiên quyết xử lý nghiêm việc xây dựng trái phép đối với chủ đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 11 tháng 10, hàng nghìn người đổ ra các đường phố của thủ đô Ankara, Thổ Nhĩ Kỳ, biểu tình phản đối Tổng thống Recep Tayyip Erdogan chỉ một ngày sau vụ đánh bom đẫm máu từ trước tới nay nhằm vào một cuộc tuần hành hòa bình ở Ankara, khiến ít nhất 97 người thiệt mạng.
Đoàn người tập trung tại quảng trường Sihi, trung tâm Ankara, ngay gần vị trí xảy ra vụ khủng bố.
Để tưởng nhớ các nạn nhân. Người biểu tình chỉ trích chính phủ khi không thể đảm bảo an toàn cho đoàn tuần hành ngày 10 tháng 10.
Đảng Dân Chủ Nhân dân HDP ủng hộ người Quốc, một trong những nhóm tổ chức cuộc biểu tình, cho rằng số người thiệt mạng thậm chí đã lên tới hơn 120 người.
Trước đó, ông Erdogan cũng đã phải chịu những áp lực chính trị ngày càng lớn khi các cuộc thăm dò hồi tháng 6 cho thấy sự ủng hộ đối với Đảng Công lý và Phát triển AKP của ông đang giảm sút nghiêm trọng so với thời điểm lên nắm quyền từ năm.
2002. Nhà chức trách Ireland thông báo một cảnh sát và một người đàn ông đã thiệt mạng trong vụ nổ súng ở nước này vào hôm 11 tháng 10.
Tuyên bố của cơ quan cảnh sát quốc gia Ireland nêu rõ hai nạn nhân trên tử vong sau khi trúng những phát đạn chí mạng tại một căn nhà ở làng Omet, hạt Louth, giáp Bắc Ireland, trong khi một phụ nữ khác bị thương nặng.
Tuyên bố cũng xác nhận một trong hai người thiệt mạng là nhân viên cảnh sát của cơ quan này.
Kênh truyền hình quốc gia Ireland RTE đưa tin viên cảnh sát đã tới căn nhà nói trên sau khi nhận được điện thoại của người phụ nữ trình báo về tình trạng bạo lực gia đình và vụ việc đã trở nên nghiêm trọng khi biến thành một vụ giết người. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 14 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.